94, Cà Mau 74, Long An 68, Đồng Tháp 61, Phú Thọ 58, Bạc Liêu 48, Đắk Lắc 46, Quảng Nam 45, Thanh Hóa 42, Gia Lai 40, Trà Vinh 33, Khánh Hòa 31, Hậu Giang 28, Bình Thuận 28, Cần Thơ 27, Nghệ An 25, Nam Định 22, Kon Tum 20, Hà Nam 20, Quảng Ngãi 19, Tây Ninh 18, Bình Định 15, Quảng Bình 15, Vĩnh Long 14, Thừa Thiên Huế 12, Bến Tre 9, Bình Phước 9, Bà Rịa Vũng Tàu 8, Quảng Trị 8, Phú Yên 6, Ninh Thuận 6, Tuyên Quang 6, Hà Nội 6, Đắk Nông 4, Bắc Ninh 4, Thái Bình 4.
một số bệnh nhân khỏi bệnh
Bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 2 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Cạn, Hòa Bình. Có 16 tỉnh thành phố không.

ba số bệnh nhân tử vong

trung bình số tử vong ghi nhận trong bảy ngày qua tám mươi sáu ca
tổng số ca tử vong do covid mười chín tại việt nam tính đến nay là hai mươi một hai trăm sáu mươi chín ca chiếm tỷ lệ hai năm so với tổng số ca nhiễm
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 21.269 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 29 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tình hình xét nghiệm.
Trong 24 giờ qua, đã thực hiện 107 224 xét nghiệm cho 202.
Một trăm bốn mươi bảy lượt người. Số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện 20 938 514 mẫu cho 57 727 568 lượt người.
tình hình tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín
Trong ngày mười bảy tháng mười có 1 132 650 liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm.
Như vậy tổng số liều vaccine đã được tiêm là 64 434.
Liều, trong đó tiêm một mũi là bốn mươi năm hai trăm linh.
Tiêm mũi hai là 18 152 243 liều.
Sáng 18 tháng 10, Cổng thông tin điện tử Chính phủ đã tổ chức buổi tọa đàm.
Nghị quyết 128 hướng tới bình thường mới.
Nêu ý kiến tại buổi tọa đàm, tiến sĩ Lưu Bình Nhưỡng, Phó trưởng ban dân nguyện.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho hay.
Chúng ta phải chịu đựng một cú sốc lớn nhưng đã không chấp nhận đóng băng toàn bộ hoạt động xã hội.
Nếu để mạch máu giao thông đứt gãy, cơ thể rơi vào trạng thái hôn mê và sẽ chết.
Rất may chúng ta không rơi vào tình trạng đó, không rơi vào tình trạng hỗn loạn.
Ông Nhưỡng nói và đánh giá đây là vấn đề tốt với khía cạnh quản lý xã hội.
Phải giữ được ổn định mới có thể chuyển trạng thái bình thường mới.
Phó trưởng ban dân nguyện nhìn nhận nghị quyết 128 ra đời như một luồng gió mới.
Nhưng hiểu được nghị quyết để thực hiện cho đúng, lập lại trật tự là cả một vấn đề.
Ông nói, điển hình là việc các chốt kiểm soát liên tỉnh gây ra tình trạng cát cứ.
Hay vấn đề trên bảo dưới không nghe trong chỉ đạo điều hành.
Câu chuyện về chỉ đạo từ chính phủ xuống địa phương nhưng địa phương không thực hiện.
Là vấn đề người dân rất bức xúc.
Đặc biệt là người dân bắt buộc phải tuân thủ các mệnh lệnh của cấp xã, cấp huyện, cấp tỉnh.
Nhưng cấp tỉnh lại không tuân thủ cấp trung ương.
Đây là câu chuyện rất khó hiểu, ông Nhưỡng nêu.
Từ đó ông cho rằng việc chuyển trạng thái chống dịch sang thích ứng an toàn.
Đảm bảo tính thống nhất, tính tuân thủ cao và kịp thời phản hồi.
Thực hiện để không khủng hoảng an sinh, khủng hoảng sản xuất kinh doanh.
Ông nhấn mạnh, các địa phương phải hiểu đúng nghị quyết, đánh giá đúng tình hình.
Và quy định đúng bằng văn bản quy phạm pháp luật ở địa phương mình.
Tránh tình trạng ăn đong, nay chỉ đạo thế này, mai chỉ đạo cái khác.
Trên cơ sở đánh giá tình hình thì chúng ta mới có thể vận dụng đúng được, ông Nhưỡng nói.
Ông Nhưỡng nhấn mạnh nguyên tắc của nghị quyết 128 là thống nhất toàn quốc.
Các địa phương không được cục bộ, cát cứ, ban hành quy định vượt mức cần thiết.
Tính tuân thủ các quy định này vì đây là nguyên tắc bất di bất dịch, ông Nhưỡng nhấn mạnh.
Phó ban dân nguyện cũng chỉ rõ, nghị quyết 128 cho địa phương quyền linh hoạt để thích ứng.
Nhưng nếu địa phương không thực hiện theo quy định của trung ương, cần có chế tài như đình chỉ.
Thậm chí có thể cách chức một số lãnh đạo không tuân thủ để tránh tình trạng trên bảo dưới không nghe.
Bản thân lãnh đạo không đảm bảo hòa cùng nhịp đập của cả nước, có nghĩa vì cá nhân.
Vì địa phương mình mà ngăn cản các địa phương khác, ngăn cản các chủ thể khác thì không thể chấp nhận được.
Đặc biệt cấm tình trạng trên bảo dưới không nghe.
Trung ương điều hành tuyệt đối mà địa phương không tuân thủ sẽ không chấp nhận được, ông Nhưỡng nói.
Ông đề nghị từ nghị quyết này ta phải có sự theo dõi, có đánh giá chặt chẽ với lãnh đạo.
Người đứng đầu các địa phương để xác định trách nhiệm.
Trong trường hợp cấp thiết, báo cáo cấp có thẩm quyền xử lý ngay, chứ không chờ kết thúc chiến dịch mới làm.
Vào trận mà không chỉ huy được thì rút ra cho người khác làm. Đánh trận mà như thế thì chúng ta thua, ông Nhưỡng nêu thêm.
Các quy định của địa phương không được trái với quy định của trung ương.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế trực tiếp thông báo thông tin về dịch bệnh covid mười chín.
Cập nhật hàng tuần và phân công một thứ trưởng trực tiếp thông báo thông tin cập nhật hàng ngày trên các phương tiện thông tin.
Truyền thông. Tại buổi tọa đàm, để giải quyết tình trạng không cát cứ chia cắt.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên chỉ ra một trong những yêu cầu của nghị quyết là cần tổ chức triển khai thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Địa phương được cho linh hoạt áp dụng biện pháp cụ thể, nhưng không được trái với quy định của trung ương.
Không gây ách tắc giao thông hàng hóa, cản trở sản xuất kinh doanh.
Trong trường hợp địa phương cần thiết phải áp dụng các biện pháp phòng chống dịch cao hơn.
Các biện pháp quy định trong nghị quyết 128 hay khi triển khai thực hiện các hướng dẫn.
Thấy chưa sát thực tế hoặc khó triển khai thực hiện thì cần có đề xuất với các bộ, ngành, Bộ Y tế.
Để báo cáo với ban chỉ đạo, với cấp có thẩm quyền xem xét, điều chỉnh cho phù hợp với điều kiện thực tế.
Tôi nhắc lại, các quy định của địa phương không được trái với quy định của trung ương.
Để đảm bảo sự lãnh đạo thống nhất từ trung ương đến địa phương trong phòng chống dịch.
Cũng như tạo điều kiện phát triển kinh tế, xã hội, đáp ứng mục tiêu kép của chúng ta.
Ông Tuyên nêu rõ.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Đình Thọ cũng đánh giá.
Nghị quyết 128 là quyết sách đúng đắn trong thời điểm hiện nay.
Phù hợp với tính thích ứng linh hoạt, triển khai những giải pháp phù hợp cho tình hình mới.
Quyết sách này cực kỳ quan trọng cho thời điểm hiện nay.
Ông nói, vừa rồi trong lĩnh vực giao thông vận tải, từ chính phủ, thủ tướng đến người dân, doanh nghiệp.
Đều phản ánh về những khó khăn vướng mắc trong lưu thông hàng hóa, tổ chức chưa đồng bộ dẫn đến những bất cập.
Cụ thể theo ông Thọ, chủ trương là đúng nhưng thực hiện ở các chốt kiểm dịch còn chưa đồng bộ.
Hiểu chưa đúng, triển khai chưa cụ thể, dẫn đến bất cập trong vấn đề lưu thông.
Chỉ dừng một chiếc xe trên đường 5 phút có thể kéo dài đến một tiếng và nhiều km.
Gây bức xúc cho doanh nghiệp, người dân, gây lãng phí.
Hay ứng dụng công nghệ phải qua mã qr để khai báo y tế.
Nhưng có địa phương bắt anh em ngồi ghi từng số xe.
Hoặc ngành y tế đã quy định xét nghiệm 72 giờ, nhưng địa phương lại bảo chỉ có giá trị từ 24 đến 48 giờ.
Lần này, khi nghị quyết 128 ra đời, chúng ta chuyển trạng thái từ đỉnh dịch đang xuống dần.
Phải thích ứng dần và gắn liền với giải pháp khắc phục những tồn tại.
Góp phần vào việc phục hồi kinh tế nhanh nhưng vẫn chống dịch tốt.
Nghị quyết 128 đưa ra rất kịp thời, rất đúng và trúng.
Rõ ràng về quan điểm chỉ đạo để chúng ta quán triệt, thực hiện.
Ông Thọ nêu rõ.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín nêu rõ.
Tình hình dịch covid mười chín về cơ bản đã được kiểm soát, nhưng ở một số địa bàn vẫn có thể diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng đến việc thực hiện mục tiêu vừa kiểm soát dịch bệnh.
Vừa phục hồi và phát triển nền kinh tế xã hội trên phạm vi toàn quốc.
Để giữ vững và phát huy những kết quả đạt được trong phòng chống, kiểm soát dịch bệnh.
Việc đảm bảo cung cấp thông tin đầy đủ, kịp thời về tình hình và các biện pháp phòng chống kiểm soát dịch bệnh.
Cho các cấp, các ngành, các địa phương, người dân và cộng đồng doanh nghiệp có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Vì vậy, Thủ tướng Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Yêu cầu Bộ Y tế thường xuyên cập nhật, tổng hợp và công bố thông tin về diễn biến tình hình dịch bệnh.
Các quy định, biện pháp phòng chống dịch, tiêm vaccine, các biện pháp y tế và việc giải quyết.
Xử lý các vấn đề phát sinh để bảo đảm việc triển khai thực hiện thông suốt.
Hiệu quả trên phạm vi toàn quốc, đồng thời thực hiện nghiêm chế độ thông tin, báo cáo theo quy định.
Đặc biệt, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế trực tiếp thông báo thông tin cập nhật hàng tuần.
Theo quy định nêu trên và phân công một thứ trưởng trực tiếp thông báo thông tin cập nhật hàng ngày.
Trên các phương tiện thông tin, truyền thông để các cấp, các ngành, các địa phương nắm bắt kịp thời.
Xử lý các vấn đề liên quan và nhân dân, cộng đồng doanh nghiệp hiểu rõ, đồng thuận và tích cực tham gia thực hiện.
Sáng 18 tháng 10, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Có buổi làm việc với Bộ Khoa học và Công nghệ cùng các nhà khoa học đầu ngành.
Để bàn giải pháp khoa học công nghệ phòng chống dịch trong bối cảnh Việt Nam bước vào giai đoạn thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đánh giá cao sự vào cuộc chủ động và những đóng góp của ngành khoa học.
Nhìn lại 2 năm chống dịch, Phó Thủ tướng cho rằng có những việc đã làm đúng nhưng cũng có những việc chưa thật tốt.
Cả tầm chủ trương chính sách và thực thi.
Vì thế, Phó Thủ tướng mong muốn các nhà khoa học nghiên cứu giải pháp giúp chính phủ có cái nhìn tổng thể.
Và bước chuẩn bị tốt hơn trong giai đoạn sắp tới.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ.
Từ 18 h ngày 17 tháng 10 đến 6 h ngày 18 tháng 10.
Địa phương này ghi nhận thêm 38 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Phân bố tại thành phố Việt Trì 30 ca, huyện Phù Ninh 7 ca và huyện Lâm Thao 1 ca.
Như vậy, kể từ ngày 13 tháng 10 đến nay, toàn tỉnh Phú Thọ có tổng cộng 92 ca covid mười chín trong cộng đồng.
Thuộc hai chùm ca lây nhiễm, chùm Lâm Thao, Chu Hóa 80 ca và chùm Bạch Hạc, Phù Ninh 8 ca.
Bốn trường hợp mới phát hiện chưa xác định được mối liên quan dịch tễ.
Đến thời điểm hiện tại, chưa xác định được nguồn lây ban đầu.
Đáng chú ý, 44 trên 92 ca là học sinh tại hai trường tiểu học và trung học cơ sở Chu Hóa.
Toàn tỉnh hiện có 796 F1, 2.835 F2 và 5.918 F3.
Đang được quản lý, theo dõi và áp dụng các biện pháp cách ly y tế phù hợp.
Các F đã được chuyển đến bệnh viện giã chiến của tỉnh để theo dõi, điều trị.
Chính quyền địa phương phong tỏa tạm thời để lấy mẫu và thực hiện xét nghiệm sars cov hai.
Bằng test nhanh kháng nguyên diện rộng các khu vực bao gồm trung tâm y tế huyện Lâm Thao.
Toàn bộ xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì, khu 1, thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao.
Ubnd tỉnh đã ban hành văn bản số 4752 UBND KGVX ngày 17 tháng 10.
Về việc khẩn trương thực hiện các biện pháp để chủ động ngăn chặn dịch bệnh COVID-19 lây lan trong cộng đồng.
Trong đó dừng tổ chức đối với hoạt động văn hóa, lễ hội, nghệ thuật, nghi lễ tôn giáo.
Hoạt động tổ chức giao lưu thi đấu thể dục thể thao, sự kiện tập trung đông người tại địa điểm công cộng.
Ngoài ra thì dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao như dạp chiếu phim.
Vũ trường, karaoke, massage, sông hơi, quán bar, quán internet, trò chơi điện tử, nhà hàng, quán ăn uống không phục vụ tại chỗ.
Tỉnh Phú Thọ quyết định tạm dừng việc dạy học trực tiếp tại tất cả các cấp học trên địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao.
Sau khi có kết quả xét nghiệm và nắm chắc tình hình dịch bệnh, sẽ xem xét việc dạy học trực tiếp hoặc là trực tuyến cho phù hợp.
Địa phương cũng điều chuyển vaccine, huy động lực lượng triển khai chiến dịch tiêm chủng tăng cường cho toàn bộ huyện Lâm Thao.
Dự kiến 30 mũi tiêm thực hiện trong ngày 18 tháng 10.
Đồng thời kích hoạt toàn bộ các tầng 2 của 14 trên 14 đơn vị y tế tuyến huyện, tổng số 280 giường bệnh hồi sức tích cực ICU.
Sẵn sàng thu dung điều trị bệnh nhân khi có yêu cầu.
Chuẩn bị các tình huống sẵn sàng cho bệnh viện giã chiến tuyến huyện thu dung, theo dõi, điều trị tầng 1 với 120 giường ICU và trạm y tế lưu động.
Ubnd tỉnh Tuyên Quang vừa có văn bản gửi các sở, ban ngành và địa phương về việc tăng cường kiểm tra.
Kiểm soát người từ vùng có dịch đến hoặc là trở về địa bàn, đặc biệt kiểm soát chặt người đến hoặc là về từ tỉnh Phú Thọ, giáp danh với Tuyên Quang.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại một số địa phương giáp danh với tỉnh.
Đặc biệt là Phú Thọ đã xác định nhiều ca mắc ngoài cộng đồng chưa rõ nguồn lây để đảm bảo an toàn sức khỏe, tính mạng của người dân.
Và tiếp tục giữ vững thành quả chống dịch của tỉnh Tuyên Quang.
Ủy ban nhân dân tỉnh này giao trách nhiệm cụ thể cho từng cơ quan đơn vị địa phương.
Cụ thể, Công an tỉnh Tuyên Quang chỉ đạo các lực lượng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát liên ngành của tỉnh.
Thực hiện nghiêm việc kiểm tra, kiểm soát, xác định chính xác người đến, trở về từ tỉnh có vùng dịch.
Và thông báo ngay cho sở y tế, chính quyền cơ sở để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ phải tuyệt đối tuân thủ việc sử dụng các phương tiện phòng hộ cá nhân.
Đảm bảo đúng quy định an toàn và phòng ngừa lây nhiễm, tuyệt đối không để cán bộ, chiến sĩ, nhân viên.
Làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm dịch lây nhiễm dịch bệnh.
Kịp thời thông tin cho các địa phương những người từ Phú Thọ, đặc biệt là người về từ thành phố Việt Trì.
Và huyện Lâm Thao đến hoặc trở về tỉnh qua chốt kiểm dịch từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Giao các địa phương khẩn trương giả soát, xác định người đến trở về tỉnh Phú Thọ.
Từ ngày 1 tháng 10 đến nay, chính xác đến cấp xã để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời tăng cường hoạt động của tổ covid mười chín cộng đồng để nắm bắt tình hình, phát hiện quản lý.
Giám sát người đến, trở về từ vùng có dịch theo quy định.
Các trường hợp đến trở về từ Phú Thọ từ ngày 1 tháng 10 đến nay, đặc biệt người về từ thành phố Việt Trì.
Và huyện Lâm Thao, yêu cầu tạm thời tự cách ly tại nhà, hạn chế tiếp xúc với người xung quanh.
Để cơ quan y tế thực hiện lấy mẫu xét nghiệm tầm soát.
Thực hiện tuyên truyền vận động cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trực thuộc cơ quan.
Đơn vị mình và người dân không đến địa bàn tỉnh Phú Thọ trong thời gian này nếu không thực sự có việc cần thiết.
Ubnd tỉnh Tuyên Quang cũng giao Sở Y tế thường xuyên liên hệ với các cơ quan có liên quan.
Để nắm bắt các thông tin dịch tễ, kịp thời cập nhật, thông báo danh sách các địa phương.
Có dịch cấp độ 3, cấp độ 4 đến cấp xã cho các địa phương để tổ chức kiểm tra, giả soát.
Đồng thời chỉ đạo các cơ quan, đơn vị trực thuộc khẩn trương tổ chức lấy mẫu xét nghiệm tầm soát.
Các trường hợp đến trở về tỉnh từ Phú Thọ từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh chủ động giả soát bệnh nhân, người nhà bệnh nhân.
Nhân viên y tế, người lao động có lịch sử đến trở về từ Phú Thọ từ ngày 1 tháng 10 đến nay.
Ngày 18 tháng 10, Sở Y tế tỉnh Lào Cai cho biết, ông Lục Hậu Giang, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh này.
Đã ký thông báo khẩn gửi đến tất cả cơ quan, đoàn thể, chính quyền các địa phương trong tỉnh Lào Cai.
Thông báo hiện tại diễn biến dịch covid mười chín tại tỉnh Phú Thọ rất phức tạp.
Đã xuất hiện các ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Sở Y tế tỉnh Lào Cai đề nghị những người dân đến hoặc về từ Phú Thọ từ ngày mười tháng 10 đến nay.
Chủ động đến ngay trạm y tế gần nhất để khai báo y tế và lấy mẫu xét nghiệm.
Những người này phải tự cách ly tại nhà cho đến khi có kết quả xét nghiệm.
Cho đến chiều ngày 17 tháng 10, Lào Cai ghi nhận có thêm một người nhiễm covid mười chín.
Bệnh nhân covid mười chín mới nhất nằm trong số lao động trở về từ Bình Dương và đến Lào Cai trong ngày 15 tháng 10.
Và được lấy mẫu xét nghiệm sau khi vào khu cách ly tập trung.
Ngày 16 tháng 10, người này có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Những ngày qua, Lào Cai tiếp tục ghi nhận nhiều lao động trở về từ các tỉnh thành phía Nam nhiễm covid mười chín.
Hiện tại, Lào Cai có 17 bệnh nhân covid mười chín đang phải điều trị tại bệnh viện giã chiến.
Trong đó có 15 lao động trở về từ.
Vùng dịch và hai nhân viên y tế bị lây nhiễm dịch.
Khi làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát trên cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Còn tại Phú Thọ, sau nhiều ngày không có ca nhiễm covid mười chín.
Đến ngày 17 tháng 10, tại địa phương này phát hiện 45 ca nhiễm covid mười chín.
Trong đó, nhiều trường hợp nhiễm covid mười chín là học sinh và một số ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện chưa rõ nguồn lây, có lịch trình di chuyển rất phức tạp.
Theo báo cáo mới nhất của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, tính đến 6 giờ ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Trên địa bàn thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao.
Đã phát hiện thêm 6 ca mắc mới trong cộng đồng, chưa rõ nguồn lây.
Vì vậy, nguy cơ dịch COVID-19 lan rộng ra cộng đồng là rất cao.
Một ca bệnh tại khu 8, xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì là chị DTQ.
Quản lý xưởng công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Namuga Phú Thọ.
Phân xưởng có 70 người. Đây là ca bệnh có lịch sử dịch tễ và số ca liên quan nhiều nhất.
Tính trên phạm vi khu vực sinh sống và công xưởng làm việc.
Bốn trường hợp dương tính khác tại khu 1, thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao.
Là F1 của bệnh nhân 854918 và bệnh nhân 854919.
Gồm anh NMC, chị NTT, cháu NCD và cháu NDK.
Một ca bệnh tại Bạch Hạc, Việt Trì là ông GVD ở tổ 20, Lang Đài, Bạch Hạc, Việt Trì.
Theo Cổng Thông tin Điện tử tỉnh Phú Thọ, Sở Y tế tỉnh.
Cùng Ủy ban nhân dân thành phố Việt Trì đã nhanh chóng có.
Những phương án điều động, xử lý, chuyển các trường hợp dương tính với SARS CoV-2.
Về Bệnh viện Giã chiến tỉnh Phú Thọ để theo dõi diễn biến và điều trị.
Thực hiện xét nghiệm khẳng định bằng RT PCR cho toàn bộ giáo viên, học sinh trường.
Trung học cơ sở Chu Hóa.
Ủy ban nhân dân thành phố Việt Trì chỉ đạo một số nội dung.
Kích hoạt cơ sở cách ly tập trung của thành phố Việt Trì với quy mô 120 giường.
Để tổ chức cách ly cho các trường hợp F1 liên quan đến ca bệnh nói trên.
Dừng một số hoạt động không cần thiết, tạm dừng các đám cưới.
Đám hỏi, các hoạt động kinh doanh dịch vụ như karaoke, massage, spa, internet.
Dịch vụ ăn uống, phòng tập gym, các hoạt động thể thao tập trung đông người.
Tổ chức phong tỏa tạm thời khu 8 và một phần của khu 5 xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp test nhanh.
Đối với người dân trong khu vực phong tỏa để kịp thời phát hiện các trường hợp nguy cơ.
Khẩn trương truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với F1, F2.
Để có biện pháp cách ly, xét nghiệm ngay.
Điều chuyển vaccine phòng COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Để tổ chức chiến dịch tiêm chủng cho huyện Lâm Thao.
Để ngăn chặn diễn biến dịch COVID-19.
Điều động lực lượng 239 cán bộ y tế.
Bao gồm có 83 bác sĩ, y sĩ, 156 điều dưỡng.
và một xe cứu thương từ các bệnh viện, trung tâm y tế hai chức năng trên địa bàn tỉnh.
Hỗ trợ Trung tâm Y tế huyện Lâm Thao.
Để tổ chức tiêm 30.000 liều vaccine COVID-19.
Dự kiến hoàn thành trong một ngày.
Lực lượng cán bộ hỗ trợ tiêm chủng sau đó sẽ tiếp tục tăng cường.
Cho thành phố Việt Trì để tổ chức tiêm chủng mở rộng.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này,
Cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Còn bây giờ,
Xin chào và hẹn gặp lại.